Ngành khoa học và công nghệ sẽ đẩy mạnh hoàn thiện các chính sách lấy doanh nghiệp là trung tâm trong năm 2020.
Đây là một nội dung đáng chú ý tại họp báo thường kỳ quý 2 của Bộ Khoa học và Công nghệ diễn ra trong ngày hôm nay.
Đánh giá 6 tháng đầu năm 2020, lãnh đạo Bộ Khoa học và Công nghệ cho rằng đây là giai đoạn hết sức khó khăn của đất nước.
Khi phải nỗ lực vượt bậc để vừa kiểm soát dịch bệnh vừa duy trì phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng chính trong giai đoạn này, ngành khoa học và công nghệ đã có cơ hội được khẳng định mình.
Nhiều kết quả nghiên cứu được tích lũy trong nhiều năm, nhiều nghiên cứu mới đã được nhanh chóng ứng dụng và phát huy hiệu quả.
Như sản xuất bộ kit phát hiện virus SARS-CoV-2, nuôi cấy và phân lập thành công virus SARS-CoV-2 hay robot hỗ trợ chống dịch.
Những kết quả này góp phần đưa Việt Nam trở thành quốc gia khống chế dịch bệnh thành công nhất trên thế giới.
Và là quốc gia hiếm hoi duy trì được mức tăng trưởng dương trong quý 2.